Tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có chuyến thăm làm việc với Bộ Tư lệnh Quân khu 4.
Chuyến thăm và làm việc diễn ra trong bối cảnh lực lượng vũ trang quân khu 4 đang nỗ lực triển khai đồng bộ các biện pháp cứu trợ người dân miền Trung.
Ứng phó khắc phục hậu quả đợt lũ lụt nghiêm trọng nhất từ đầu năm đến nay, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng về người và tài sản.

Nên đoàn dừng chân tại tiểu khu 67, trạm kiểm lâm sông Bồ, thì khoảng 0 giờ 15 phút đêm, lũ ống ập đến cuốn đi 13 người, 8 người khác thoát khỏi khu vực sạt lở.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng và Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng Quân khu 4 đã huy động trên 600 cán bộ chiến sĩ tìm kiếm cán bộ chiến sĩ mất liên lạc.
Đến 19 h 29 phút ngày 15 tháng 10 đã tìm thấy đủ 13 người trong đoàn công tác bị mất tích.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, việc cứu hộ cứu nạn tại thủy điện Rào Trăng Ba, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Quân khu 4 đã thực hiện nghiêm chỉ đạo của Đảng ủy Quân sự Trung ương, Bộ Quốc phòng, của Thủ tướng Chính phủ.
Cái điều mà chúng ta rất là ấn tượng sâu sắc trong thời điểm hiện nay đó là việc cứu hộ, cứu nạn tại thủy điện Rào Trăng Ba, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước hết, các đồng chí đã thực hiện nghiêm mệnh lệnh của Thủ tướng, của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, của Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam về công tác cứu hộ cứu nạn đối với trường hợp đặc biệt nghiêm trọng này.
Các đồng chí đã có phương án quyết liệt, chỉ đạo cụ thể, kịp thời trong điều kiện thời tiết mưa lũ rất khó khăn ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Các đồng chí đã huy động.
các đồng chí đã có phương án quyết liệt chỉ đạo cụ thể kịp thời tiết mưa lũ rất khó khăn ở tỉnh thừa thiên huế